Ngày 25 tháng 10 năm 2017, thay mặt Ban Chấp hành Trung ương, Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng đã ký ban hành nghị quyết hội nghị lần thứ 6 Ban Chấp hành Trung ương khóa 12, một số vấn đề về tiếp tục đổi mới, sắp xếp tổ chức bộ máy của hệ thống chính trị tinh gọn, hoạt động hiệu lực, hiệu quả. Sau đây truyền hình Nhân dân trân trọng giới thiệu một số nội dung cơ bản của nghị quyết.
Trên cơ sở đánh giá tình hình, nguyên nhân kết quả đã đạt được trong lãnh đạo, chỉ đạo, tổ chức thực hiện nhiều chủ trương, nghị quyết, kết luận về xây dựng tổ chức bộ máy của hệ thống chính trị trong thời gian qua, còn những mặt hạn chế, bất cập cần khắc phục.
Tinh giản biên chế gắn với cơ cấu lại, nâng cao chất lượng sử dụng hiệu quả đội ngũ cán bộ, công chức, viên chức, giảm chi thường xuyên và góp phần cải cách chính sách tiền lương.
Mục tiêu cụ thể đến năm hai nghìn.
Cơ bản hoàn thành việc sắp xếp, kiện toàn một số tổ chức và các đầu mối bên trong của từng tổ chức theo hướng giảm đầu mối, giảm tối đa cấp trung gian, giảm cấp phó, sửa đổi bổ sung hoàn thiện một số quy định liên quan đến chức năng, nhiệm vụ, tổ chức bộ máy của hệ thống chính trị để kịp thời khắc phục tình trạng trùng lắp, chồng chéo chức năng, nhiệm vụ, lĩnh vực quản lý.
Thực hiện thí điểm một số mô hình mới về tổ chức bộ máy và kiêm nhiệm chức danh để tinh gọn đầu mối, nâng cao hiệu lực, hiệu quả hoạt động, góp phần làm rõ về lý luận và thực tiễn.
Sắp xếp, thu gọn hợp lý các đơn vị hành chính cấp xã chưa đạt 50% tiêu chuẩn theo quy định về quy mô dân số, diện tích tự nhiên và giảm số lượng thôn, tổ dân phố. Giảm tối thiểu 10% biên chế so với năm 2000.
Nghị quyết đã đề ra các nhiệm vụ, giải pháp chung đối với toàn bộ.
Hệ thống chính trị và nhiệm vụ giải pháp cụ thể đối với hệ thống tổ chức của Đảng, đối với hệ thống tổ chức của nhà nước ở trung ương, đối với chính quyền địa phương, đối với mặt trận Tổ quốc, các đoàn thể chính trị xã hội và hội quần chúng.
Về tổ chức thực hiện, Bộ Chính trị ban hành kế hoạch thực hiện, tổ chức quán triệt nghị quyết, xác định rõ những việc cần làm ngay, những việc phải làm theo lộ trình, phân công cụ thể và thường xuyên kiểm tra, đôn đốc việc thực hiện nghị quyết.
Đảng đoàn Quốc hội, Ban cán sự Đảng Chính phủ, lãnh đạo, chỉ đạo các cơ quan chức năng nghiên cứu, khẩn trương thể chế hóa, cụ thể hóa các nội dung nghị quyết, nhất là những việc cần phải làm ngay.
Các tỉnh ủy, thành ủy, các ban đảng, đảng đoàn, ban cán sự đảng, đảng ủy trực thuộc trung ương tổ chức học tập quán triệt, chủ động xây dựng kế hoạch, đề án cụ thể để thực hiện nghị quyết ở cấp mình.
Ban Tổ chức Trung ương chủ trì phối hợp với các cơ quan liên quan giúp Bộ Chính trị, Ban Bí thư thường xuyên theo dõi, kiểm tra, đôn đốc triển khai và đề xuất định kỳ sơ kết, tổng kết việc thực hiện nghị quyết.
Toàn văn nghị quyết đăng trên báo Nhân dân số ra ngày 27 tháng 10 năm 2017. Kính mời quý vị và các bạn đón đọc.